các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của nam nghệ sĩ. Trước Thương Tín, nhiều nghệ sĩ Việt Nam khác cũng phải đối mặt với việc điều trị Covid-19. Nghệ sĩ Thương Tín cho biết hiện tại mệt, sốt nhẹ nhưng chưa có triệu chứng nặng.
Bên cạnh đó thì nam diễn viên còn tiết lộ chưa tiêm mũi vaccine nào và từng có di chứng bị đột quỵ.
Lý do chưa được tiêm vaccine là nam diễn viên đánh mất chứng minh thư.
Hiện Thương Tín được cách ly và tự điều trị bằng thuốc do phòng khám đa khoa nơi ông được xin việc cấp cho.
Theo thông tin chia sẻ từ nghệ sĩ, trước đó ông đến một phòng khám đa khoa xin việc làm và được họ yêu cầu thực hiện test COVID-19.
Trước nghệ sĩ Thương Tín, nhiều nghệ sĩ Việt đã mắc và điều trị COVID-19 với hành trình đầy quyết tâm và nghị lực.
Có thể kể đến như diễn viên Anh Đức.
Ngày 1 tháng 8 năm 2021, anh Đức bị sốt và có triệu chứng mắc covid mười chín.
Anh thực hiện cách ly tại nhà và tự điều trị.
Anh Đức từng kể lại trên trang cá nhân hành trình tự điều trị và vượt qua giai đoạn mắc COVID-19 đầy quyết tâm.
Nam diễn viên cho biết bí quyết để thắng dịch bệnh của anh là uống nhiều nước, ăn nhiều trái cây, rau củ.
Vệ sinh họng mũi bằng nước muối.
Bên cạnh đó thì anh Đức xông hơi bằng nước chanh sả gừng.
Sau hơn một tháng tự điều trị tại nhà, anh Đức đã bình phục hoàn toàn.
Nam diễn viên gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm, giúp đỡ, hỗ trợ, hỏi han của những người bạn đồng nghiệp thân.
Và cả khán giả hâm mộ đã liên tục hỏi thăm và động viên anh.
Theo anh Đức, bí quyết lớn nhất để vượt qua dịch bệnh đó chính là tinh thần lạc quan.
Cựu Cát Lữ Đắc Long cũng trở thành F0 khi đỉnh dịch diễn biến phức tạp ở tp hcm.
Anh Lữ Đắc Long đã có những ngày tháng điều trị COVID-19 đầy khó khăn.
Anh từng kể lại rằng đã có những giây phút tưởng như không thể vượt qua được vì anh bất tỉnh nhiều lần.
Cựu Cascader khó khăn khi thở, sức lực suy kiệt, cơ thể đau đớn.
Anh còn bị ảnh hưởng tâm lý nghiêm trọng khi vợ con cũng đều dương tính.
Nhưng bằng sự mạnh mẽ, nghị lực cũng như là nỗ lực điều trị của các y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Gia đình cựu Cát Lữ Đắc Long đã có hơn một tháng vượt qua phút giây khó khăn, chiến thắng Covid-19.
Anh Lữ Đắc Long chia sẻ, mỗi lúc tỉnh dậy, anh phải nghĩ rằng mình phải sống vì gia đình, bạn bè, người thân.
Ca sĩ Phương Mỹ Chi cũng vượt qua và chiến thắng Covid-19 khi bổ sung đầy đủ dưỡng chất, giữ tinh thần lạc quan.
Vào thời điểm mệt mỏi nhất, Phương Mỹ Chi và mẹ luôn động viên nhau cố gắng gượng dậy tập thể dục, tập thở trong vòng 30 phút.
Nhiều nghệ sĩ Việt như Kim Đào, Minh Đức, nhạc sĩ Trọng Thịnh.
Đã vượt qua và chiến thắng dịch bệnh bằng nghị lực, sự mạnh mẽ, quyết tâm và tình yêu cuộc sống.
Dịch bệnh COVID-19 xuất hiện và làm đảo lộn cuộc sống của hầu hết người dân trên thế giới.
Dẫu rằng chúng ta luôn động viên nhau phải lạc quan, chấp nhận sống chung với dịch.
Nhưng không thể phủ nhận, Covid-19 đã cuốn trôi quá nhiều điều.
Trong đó, thứ đáng quý nhất có lẽ chính là mạng sống.
Rất nhiều người đã hồi phục sau khi nhiễm COVID-19, nhưng cũng có rất nhiều người không may mắn như thế.
Ngày 28 tháng 9.
Phi Nhung đã qua đời do Covid-19, hưởng dương 51 tuổi.
Rất nhiều bạn bè và đồng nghiệp cùng đồng loạt bày tỏ niềm thương tiếc vô hạn trước thông tin này.
Trước đó, Phi Nhung điều trị COVID-19 ở Bệnh viện Gia An 115 từ ngày 19 tháng 8.
Tuy nhiên, do sức khỏe không được cải thiện nên Phi Nhung đã được chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy.
Ngày 13 tháng 9, đạo diễn Nguyễn Tấn Lực đã qua đời sau thời gian dài điều trị COVID-19, hưởng dương 31 tuổi.
Nam đạo diễn mắc COVID-19 giữa tháng 8.
Và được điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu cơ sở 2 trước khi qua đời.
Đạo diễn Nguyễn Tấn Lực còn có nghệ danh khác là Hứa Kiệt Luân, từng được biết đến với vai trò diễn viên.
Anh sinh năm 1990, đạo diễn phim Chị Thám Tử Ngày Em Đến.
Sau 3 tuần nhập viện điều trị vì mắc COVID-19 vào lúc 1 giờ sáng ngày 31 tháng 7.
Nghệ sĩ ưu tú Khải Hoàn đã trút hơi thở cuối cùng tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm, hưởng thọ 68 tuổi.
Được biết do có bệnh nền đau dạ dày nhiều năm nên.
Điều trị, bệnh của nghệ sĩ không tiến triển.
Tối ngày 30 tháng 7, nghệ sĩ hải ngoại Phi Hải cũng đã qua đời trong sự bàng hoàng của người thân và gia đình.
Thời điểm đó đã có rất nhiều lời chia buồn được gửi tới gia đình của ca sĩ Phi Hải.
Nhiều nghệ sĩ như Trịnh Kim Chi, Ốc Thanh Vân cũng động viên vợ của cố nghệ sĩ là ca sĩ Hương Giang.
Sẽ vượt qua được nỗi mất mát quá lớn này.
Sáng ngày 25 tháng 7, nghệ sĩ Kim Phượng cũng đã ra đi khi đang điều trị COVID-19.
Tại Viện Điều dưỡng quận 8, tp hcm.
Kim Phượng từng là thành viên trụ cột của đoàn cải lương tuồng cổ Huỳnh Long nổi tiếng một thời.
Sau này Kim Phượng chuyển nghề chuyên chế tác phục trang sân khấu.
Chuyên cung cấp phục trang, đạo cụ, mũ mão cho các đoàn hát và hãng phim video cải lương.
Khi họ cần thực hiện các tác phẩm cổ trang.
Vào chiều ngày 24 tháng 7, sau nhiều ngày sốt nhẹ và ho, nghệ sĩ Kim Phượng cảm thấy khó thở.
Người nhà đã liên hệ với Viện Điều dưỡng quận 8 để đưa vào bệnh viện.
Sau khi xét nghiệm, các bác sĩ chuyên khoa cho biết.
Nghệ sĩ Kim Phượng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nghệ sĩ được cho máy trợ thở, nhưng đến sáng ngày 25 tháng 7 thì nguy kịch.
Do có nhiều bệnh nền như huyết áp, tim mạch, tiểu đường.
Nên bà đã qua đời vào lúc 12 h 50 phút ngày 25 tháng 7, hưởng thọ 66 tuổi.
Có thể nói, giờ đây họ đã ra đi mãi mãi.
Nhưng những giá trị về nghệ thuật mà các nghệ sĩ đã cống hiến sẽ luôn còn đó.
Tồn tại mãi với thời gian.
Ngoài các nghệ sĩ, đại dịch Covid cũng đã cướp đi.
Sinh mạng của hơn 23.000 người trong thời gian vừa qua.
Để lại nhiều nỗi đau đớn, mất mát cho cả đất nước.
Thời gian vừa qua, các cán bộ chiến sĩ và đồng bào cả nước đã đoàn kết một lòng.
Chung một ý chí chống dịch như chống giặc.
Tuy nhiên, dịch bệnh chưa có tiền lệ, lây lan nhanh, cực kỳ nguy hiểm.
Hơn 1 triệu người nhiễm COVID-19, dịch bệnh đã cướp đi.
Sinh mạng của hơn 23.000 đồng bào chiến sĩ.
Với sức công phá khủng khiếp của biến chủng SARS-CoV-2.
Ở đợt dịch tiếp theo.
Tại tâm dịch Đà Nẵng, Hải Dương, Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
số lượng người tử vong lần lượt phá các mốc một trăm linh một mười hai mươi
Dù toàn xã hội đã chung sức tận lực chống dịch.
Dù các lực lượng y tế tuyến đầu đã chiến đấu bất kể ngày đêm.
Dù đã có những y bác sĩ và cán bộ tiền phương hy sinh vì Covid-19.
Nỗi đau đến tột cùng khi nhiều người đến lúc nhắm mắt xuôi tay.
Không người thân ở bên cạnh.
Nhiều gia đình hai ba người tử vong.
Những em bé sinh ra không nằm trong vòng tay yêu thương của mẹ.
Không được uống giọt sữa đầu đời.
Dịch bệnh quá ác liệt nên nhiều người khi mất chưa được tổ chức lễ tang chu đáo.
Theo phong tục tập quán, để lại nỗi day dứt trong lòng của người thân và đồng đội.
Nhằm tưởng nhớ những nạn nhân của dịch COVID-19.
Từ ngày 19 tháng 11 vừa qua, nhiều nhà thờ, chùa cùng đánh chuông, đường phố tắt đèn.
Khi lễ tưởng niệm những nạn nhân mất trong đại dịch COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Bày tỏ lòng thành kính, chia buồn sâu sắc với gia đình của người hy sinh.
Tử vong trong đại dịch COVID-19.
Và nguyện cầu cho các linh hồn của người đã mất được siêu thoát.
Yên giấc ngàn thu nơi cõi vĩnh hằng.
Trong giờ phút thiêng liêng này.
Xin thắp nén tâm nhang tưởng nhớ và kính cẩn nghiêng mình tiễn biệt đồng bào.
Đồng chí và kiều bào ta ở nước ngoài đã tử vong và hy sinh vì dịch bệnh.
Nguyện cầu cho các linh hồn được siêu thoát.
Dịch COVID-19 sớm được tiêu trừ.
Để nhân loại không phải gánh chịu thêm đau thương mất mát.
Ông Chiến nói.
Gần 2 năm kể từ khi xuất hiện.
Covid đã cướp đi sinh mạng của hơn 23.000 người Việt.
Hầu hết họ đã không thể ở bên người thân trong những giờ phút cuối.
Quý vị khán giả thân mến.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang chứng tỏ sức công phá khủng khiếp của mình.
Khi số ca mắc mới và ca tử vong vẫn đang tăng cao trong thời gian gần đây.
Người dân nhất định không được chủ quan.
Lơ là trước đại dịch.
Thực hiện đúng 5K và các chỉ thị liên quan của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.